Liên tục trong 2 ngày, ngày mùng 8 và ngày mùng 9 tháng 11, một đàn voi rừng khoảng 30 cá thể đã kéo về khu vực nương rẫy của người dân ở Buôn Drang Phốc, xã Krông Na, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk để tìm kiếm thức ăn và đã phá hoại nhiều diện tích cây trồng của người dân, gây ra thiệt hại nặng nề.
Buôn Rang Pốc, xã Krông Na nằm trong vùng lõi của vườn quốc gia York Don.
Nơi đây, người dân chủ yếu canh tác bắp, mía và một số loại cây nông sản khác là những thức ăn khoái khẩu của voi rừng.